Ba đối tượng trộm thực hiện chót lọt nhiều phi vụ tại các địa bàn huyện Nhơn Trạch, Long Thành.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Công an huyện Nhân Trạch, Đồng Nai vừa tạm giữ hình sự ba đối tượng gồm Châu Thanh Vũ quê tại tỉnh Vĩnh Long.
Nguyễn Thành Nam quê tỉnh Khánh Hòa và Lê Thị Thu Thảo quê tỉnh Cà Mau để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, ngày 28 tháng 5, Công an huyện Nhân Trạch phát hiện Thảo đang đi tiêu thụ tài sản.
Tại tiệm vàng ở thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhơn Trạch nên nghi vấn và bắt giữ.
Sau khi mở rộng điều tra, công an huyện đã lần lượt bắt giữ Nam, Vũ.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận từ tháng 12 năm 2021 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Đã thực hiện 7 vụ trộm cắp tài sản tại các địa bàn các huyện Nhơn Trạch, Long Thành.
Thành phố Biên Hòa và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Qua quá trình khám xét nơi ở của các đối tượng, công an huyện Nhân Trạch thu giữ 3 xe máy.
Hai điện thoại di động và nhiều giấy tờ tài liệu, công cụ liên quan đến hoạt động trộm cắp tài sản của các đối tượng.
Ngoài ra kiểm tra trên người của Vũ, công an phát hiện đối tượng có tàng trữ chất nghi là ma túy.